Khi đang hành nghề trên tàu DNA 90275 TS tại vùng biển Đà Nẵng.
Thì thuyền viên Nguyễn Văn Hợi sinh năm 1971 bất ngờ bị vật nặng rơi trúng đầu.
Khiến thuyền viên này bất tỉnh tại chỗ.
Tiếp nhận thông tin báo nạn từ con tàu này.
Trung tâm tìm kiếm cứu nạn khu vực miền Trung đã sẵn sàng phương tiện chuyên dụng để triển khai cứu nạn.
Đến 21 giờ, lực lượng cứu nạn hàng hải đã tiếp cận được tàu DNA 90275 TS.
Ekip nhân viên cứu nạn cùng y bác sĩ được triển khai lên tàu để cấp cứu cho nạn nhân.
Tình trạng anh Hợi lúc này hết sức nguy kịch với đa chấn thương vùng đầu, vết thương hở, chảy máu nhiều.
Sau khi trải qua ca cấp cứu tại chỗ để xử lý vết thương và ổn định tình trạng.
Nạn nhân được đưa lên tàu SAR 412 để tiếp tục được chăm sóc tích cực và khẩn trương đưa về đất liền.
Gần 2 giờ sau khi tiếp cận, tàu SAR 412 đã đưa nạn nhân về đến Đà Nẵng an toàn.
Và bàn giao cho cơ quan chức năng nhờ được cấp cứu kịp thời.
Tình trạng nạn nhân bước đầu đã được bảo toàn tính mạng và được Trung tâm cấp cứu 115 thành phố Đà Nẵng tiếp nhận, chuyển vào bệnh viện địa phương để tiếp tục điều trị.